các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Để quý vị hiểu, chúng tôi sẽ điểm lại vụ án này theo cáo buộc của Viện Kiểm sát.
Ông Trung đã có sự hậu thuẫn giúp công ty Arctic được quyền phân phối chế phẩm Red Oxy 3C và bán cho công ty thoát nước Hà Nội.
Trên thực tế, chế phẩm này được Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đặt hàng công ty của Đức thiết kế riêng để xử lý ô nhiễm sông nước.
Tuy nhiên, sau khi ông Chung can thiệp, Hà Nội lại phải mua chế phẩm này thông qua công ty của gia đình chủ tịch với mức giá cao hơn rất nhiều lần mua từ công ty của Đức.
Với đặc quyền cung cấp độc quyền chế phẩm Red Oxy 3C cho Hà Nội trong khoảng thời gian từ năm 2016 đến năm 2017.
Công ty Arctic đã ký 15 hợp đồng và bán tổng cộng 489 tấn chế phẩm làm sạch nước cho công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thoát nước Hà Nội.
Công ty sân nhà của ông Trung mua lượng chế phẩm này từ hãng Watwater với giá là 115 tỷ đồng.
Sau đó bán lại với giá 151 tỷ đồng, hướng lợi ba mươi sáu.
Trước đó, đại diện Viện Kiểm sát đã đặt nhiều câu hỏi thẩm vấn làm rõ cáo buộc ông Nguyễn Đức Chung chỉ đạo cấp dưới mua hóa chất từ công ty do vợ mình thành lập.
Với giá cao hơn mua từ nước ngoài, giúp công ty sân nhà hướng lợi hàng chục tỷ đồng.
Trả lời đại diện Viện Kiểm sát về việc can thiệp quá trình thanh tra việc mua chế phẩm Red Oxy 3C.
Cựu Chủ tịch Hà Nội nói. Toàn bộ nội dung của các kết luận thanh tra không sửa sang câu từ nào.
Hội đồng xét xử đặt vấn đề trong quá trình điều tra.
Bị cáo thừa nhận khi đoàn thanh tra gửi dự thảo kết luận đã có hành vi ép buộc, hướng đoàn thanh tra kết luận không đúng sự thật.
Bị cáo Trung khai, cơ quan điều tra có hỏi điều này và xác nhận là có ký nội dung này.
Từ thời điểm tôi làm chủ tịch đến khi bị bắt, đến nay theo dõi báo chí, không biết Hà Nội có công nghệ mới không.
Nhưng chưa có thêm công nghệ nào xử lý được nước ao hồ, xử lý được cả mùi hôi thối đảm bảo tiêu chuẩn.
Cá nhân tôi rất mong muốn đàm phán để đưa công nghệ đó vào cho đơn vị nào của thành phố.
Nhưng tất cả nỗ lực đều ngoài khả năng vì quyền quyết định này thuộc về phía Đức nên tôi không làm nổi.
Những gì tôi đã làm không có gì sai với quy định của pháp luật.
Ông Trung phân trần.
Giải thích về mối quan hệ giữa bị cáo Trung với bị cáo Nguyễn Trường Giang, giám đốc công ty Arctic.
Đơn vị độc quyền phân phối chế phẩm Red Oxy 3C, cựu chủ tịch Hà Nội cho biết.
Quen biết Giang qua vợ của mình là bà Nguyễn Thị Trúc Chi Hoa.
Trong một vài lần bị cáo thấy vợ nói chuyện với Giang trong bếp ở nhà.
Ông Trung nói và cho hay.
Thời gian từ năm 2016 đến năm hai nghìn mười tám.
Rất ít lần bị cáo Giang lên Ủy ban Nhân dân thành phố cũng như đến nhà riêng của mình.
Giờ có lẽ đã đến chi tiết đắt nhất trong phiên xét xử về việc vợ ông Trung giả chữ ký con trai thay đổi kinh doanh.
Trả lời câu hỏi của đại diện Viện Kiểm sát về việc cai cấm cho bị cáo Nguyễn Trường Giang.
Đi cùng đoàn công tác Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội sang châu Âu.
Ông Nguyễn Đức Trung cho rằng.
Việc Giang đi trong đoàn không vi phạm gì.
Về cáo buộc công ty Arctic là công ty gia đình, công ty sân nhà của mình.
Bị cáo Trung tiếp tục phủ nhận và lý giải.
Nếu là công ty của mình thì phải tham gia đóng tiền, điều hành, hưởng lợi nhuận.
Biết thông tin về lợi nhuận trong mấy năm, nhưng điều đó là hoàn toàn không có.
Đại diện Viện Kiểm sát đặt vấn đề.
Biển công ty Arctic đặt ở siêu thị của vợ ông Trung bao nhiêu năm mà bản thân ông không biết.
Bị cáo Trung cho hay, từ khi làm giám đốc công an thành phố sang làm chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố.
Chưa bao giờ sang đến Đặng Tiến Đông.
Tòa nhà tại phố Đặng Tiến Đông là do vợ thuê của Hợp tác xã Hóa chất Thái Hà.
Đồng thời là tòa nhà của văn phòng chứ không phải là sở hữu của gia đình.
Tôi không bao giờ đả động hay điều hành, có ý kiến xung quanh vấn đề kinh doanh của vợ, ông Chung phân trần.
Trước lời khai trên, đại diện Viện Kiểm sát nói, quy định của luật nêu rõ.
Người đứng đầu, lãnh đạo phải có trách nhiệm với hành vi, việc làm của vợ con.
Cơ quan điều tra đã xác minh toàn bộ hồ sơ thành lập công ty Arctic.
Bà Hoa vợ ông Trung đều giả chữ ký con để thay đổi đăng ký kinh doanh.
Có hành vi giả mạo giấy tờ, bị cáo phải biết việc đó, viện kiểm sát truy vấn.
Hoàn toàn đây là lỗi của tôi, là chồng, đại diện Viện Kiểm sát nhắc nhở, đây là trách nhiệm của bị cáo.
Có thể thấy thời điểm này, mọi phát ngôn và lời nói của Nguyễn Đức Chung đều là bằng chứng buộc tội ông ta.
Dù gì đi nữa, từng kinh qua nhiều chức vụ, là vị tướng giỏi.
Thế nhưng trước quan tòa và gia đình ông Trung đã nhận trách nhiệm về phần mình.
Để tránh vợ con liên lụy.
Cực chẳng đã, chỉ khi chiếc mặt nạ quyền lực của ông Chung rơi xuống.
Thì những góc khuất của chủ nghĩa cá nhân cùng những sai phạm nghiêm trọng của người từng đứng đầu thành phố.
Hơn 8 triệu dân này mới được phơi bày toàn bộ.
Quyền lực nếu không được nhốt trong một cái lồng cơ chế, tất yếu sẽ còn phát sinh nhiều hành vi lộng quyền.
Bất chấp pháp luật cũng như các nguyên tắc đạo đức.
Dẫn đến những sai phạm nghiêm trọng trong một bộ phận các cán bộ thoái hóa biến chất.
Dù thế nào thì đến phút cuối.
Chúng ta vẫn tiếc cho một tài năng trẻ, một vị tướng tài và một người chồng, người cha tốt.
Đến nay cúi đầu trước vành móng ngựa.
Tâm lý học tội phạm chỉ ra hình mẫu chiếc mặt nạ The Persona và bóng tối The Shadow.
Để biểu thị nguyên lý hành vi nhân cách của mỗi cá nhân.
Nếu như bình diện bóng tối trong mỗi cá nhân chứa đựng những yếu tố bản năng, tàn nhẫn.
Phi nhân tính, phi đạo đức, những thứ bị ẩn giấu đè nén liên hệ tới phần thấp kém và tội lỗi cũng như cái ác.
Thì bình diện chiếc mặt nạ lại là đại diện cho hình ảnh bên ngoài của mỗi cá nhân.
Một vỏ bọc xã giao mà mỗi con người sử dụng để đối diện, thích ứng và giao tiếp với thế giới bên ngoài.
Mặt nạ cũng là một biểu tượng nhân cách để mỗi cá nhân hướng tới nhằm tạo dựng những ấn tượng đẹp với thế giới xung quanh.
Tuy nhiên, một số cá nhân đã đi xa hơn thế, họ kiến tạo những ấn tượng giả tạo dùng để điều khiển người khác.
Hoặc che giấu những ý đồ và hành vi tội phạm của bản thân mình.
Bước ngoặt trong sự nghiệp của ông Nguyễn Đức Chung diễn ra vào năm 2000.
Ở cái tuổi 49 ta, khi ông được bầu làm Phó Bí thư Thành ủy Hà Nội tại Đại hội Đảng bộ thành phố khóa 16.
Và sau đó được bầu làm chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố.
Từ đây, Nguyễn Đức Chung chuyển khỏi ngành công an để đảm nhiệm chức vụ mới.
Trong suốt thời gian tại vị với tư cách là Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố.
Nguyễn Đức Chung luôn xây dựng hình ảnh là một cán bộ chí công vô tư.
Hết lòng vì sự nghiệp xây dựng Tổ quốc và phụng sự nhân dân.
Vào ngày 14 tháng 6 năm 2016, phát biểu khi tái đắc cử Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Ông Nguyễn Đức Chung khẳng định, nguyện tuyệt đối trung thành với Tổ quốc, với nhân dân.
Với Hiến pháp nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, nỗ lực phấn đấu cao nhất để thực hiện tốt nhất nhiệm vụ.
Và quyền hạn mà pháp luật quy định để xứng đáng với sự tin yêu kỳ vọng của lãnh đạo các cấp.
Các vị đại biểu Hội đồng Nhân dân thành phố, các cử tri và nhân dân thủ đô.
Năm sau, khi chưa hết nhiệm kỳ chủ tịch, Nguyễn Đức Trung bị đình chỉ công tác để điều tra xác minh.
Làm rõ trách nhiệm có liên quan trong một số vụ trọng án, sau đó là khai trừ đảng.
Bãi nhiệm tất cả các chức vụ và khởi tố bị can.
Đằng sau cái mặt nạ quyền lực chí công vô tư của Nguyễn Đức Chung lại là những tính toán.
Và hành động hoàn toàn khác. Rất kiên quyết đấu tranh với các loại tội phạm.
Có nhiều phát ngôn điểm huyệt những dấu hiệu vi phạm pháp luật của một bộ phận cán bộ thoái hóa biến chất.
Khiến cho dư luận hân hoan, mong đợi những biện pháp xử lý nghiêm minh.
Nhưng chính cựu thiếu tướng công an, cựu anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân Nguyễn Đức Chung.
Lại là kẻ cầm đầu, chủ mưu của ba vụ trọng án hình sự gây bức xúc dư luận.
Rất thẳng thắn, muốn lập lại kỷ cương pháp luật và lề lối làm việc của các cơ quan công quyền.
Trong việc phục vụ nhân dân.
Nhưng chính cựu Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội lại bị truy tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Làm trái các quy định quản lý nhà nước để trục lợi hàng chục tỷ đồng cho công ty gia đình.
Khi chiếc mặt nạ quyền lực của ông Nguyễn Đức Chung bị rơi xuống, toàn bộ các hành vi liều lĩnh bất chấp pháp luật.
Bất chấp các nguyên tắc trong lãnh đạo, chỉ đạo của cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố cũng được phơi bày trước nhân dân.
Khi chủ nghĩa cá nhân lên ngôi và quyền lực bị lợi dụng.
Thì quyền lợi của nhân dân và lợi ích của cộng đồng bị xếp xuống hàng thứ yếu.
Phía sau những tham vọng vô tận của người được cho là nắm giữ quyền lực.
Quyền lực bị lợi dụng cho những ý đồ cá nhân sẽ tạo ra lợi ích vật chất cho các nhóm thân hữu.
Các lợi ích đó rồi sẽ lại được sử dụng để đánh bóng chiếc mặt nạ quyền lực, hòng che đi những toan tính trong bóng tối phía sau.
Như đã nói, quyền lực nếu không được nhốt trong một cái lồng cơ chế.
Tất yếu sẽ còn phát sinh.
Nhiều hành vi lộng quyền, bất chấp luật pháp cũng như các nguyên tắc đạo đức.
Dẫn đến những sai phạm nghiêm trọng trong một bộ phận cán bộ thoái hóa biến chất.
Chúng ta hãy cùng chờ đợi cơ quan chức năng vào cuộc.
Những tin tức bên lề và toàn bộ phiên xét xử sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị khán giả đã dành thời gian theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.
Như đã nói, quyền lực nếu không được nhốt trong cái lồng cơ chế.
Tất yếu sẽ còn phát sinh nhiều hành vi lộng quyền, bất chấp luật pháp cũng như các nguyên tắc đạo đức.
Dẫn đến những sai phạm nghiêm trọng trong một bộ phận các cán bộ thoái hóa biến chất.
Chúng ta cùng chờ đợi cơ quan chức năng vào cuộc.
Những tin tức bên lề và toàn bộ phiên xét xử sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.